Sau làn sóng dịch bệnh bất ngờ thời gian vừa qua, Hà Nội đang dần hồi phục và lấy lại nhịp sống bình thường, kéo theo tình trạng tắc đường trở lại.
Không chỉ giờ cao điểm, nhiều tuyến đường ùn tắc kéo dài cả ngày khi Hà Nội chuyển trạng thái bình thường mới sau đại dịch Covid-19.
Đường Trần Phú cắt qua phố Chiến Thắng nhiều năm qua luôn xảy ra tình trạng ùn ứ phương tiện, khiến việc di chuyển của người dân từ quận Hà Đông hướng vào nội đô khó khăn giờ cao điểm.
Một góc của đường Trường Trinh lúc 7 giờ 15 phút, hàng trăm xe máy chậm rãi di chuyển qua cửa hầm đi bộ.
Còn tại đường Nguyễn Trãi, nhiều người tìm cách leo lên vỉa hè. Một người phụ nữ dắt con nhỏ đi học phải len lỏi qua rừng phương tiện đang nối đuôi nhau trên vỉa hè.
Tình trạng ách tắc giao thông chỉ khiến cho người tham gia giao thông bực bội, mà những em nhỏ ngồi sau tay lái của cha mẹ cũng mệt mỏi.
Chờ đợi thoát khỏi đoạn đường ách tắc quá lâu, những đứa trẻ ngủ gục trên tay lái xe máy khi di chuyển trên phố Tây Sơn.
Đường Tố Hữu, đoạn cắt qua đường vành đai 3 đang thi công hầm, một phần đường quây tôn để thi công nên tình trạng ùn tắc diễn ra thường xuyên.
Dòng xe nối đuôi nhau di chuyển trên đường Hồ Tùng Mậu sáng 29 tháng 4.
Anh Nam, một tài xế chuyên lái xe du lịch cho biết, khá áp lực khi phải di chuyển vào giờ cao điểm. Dù đi sớm nhưng nhiều hôm vẫn phải xin lỗi khách do tới đón trễ.
Đường Nguyễn Trãi lúc 19 giờ, ô tô và xe máy di chuyển không theo làn đường.
Thiếu tá Trần Quang Trinh, Phó đội trưởng Cảnh sát Giao thông số 6 cho biết, các tuyến đường lớn như Hồ Tùng Mậu, Phạm Hùng, Xuân Thủy, Trần Duy Hưng đều quá tải vào giờ cao điểm từ khi học sinh, sinh viên quay lại trường học.
Ông Trinh nói, từ 6 giờ 45 phút, lượng xe hợp đồng đưa đón học sinh tăng đột biến là nguyên nhân gây ra ủn tắc.
Bên cạnh việc lực lượng xe tham gia giao thông tăng lên, thì ý thức của người điều khiển phương tiện cũng là một phần lý do gây ủn tắc.
Nếu mỗi người chấp nhận chậm lại một vài phút để luồng giao thông không bị cản trở, không lấn làn, chen ngang vượt ẩu, thì tình trạng ùn tắc sẽ phần nào được cải thiện.